Chỗ cái cột điện kia téo, tôi bảo các cháu cái gì mà thế nào mà thế.
Thế chúng nó bảo bà ơi, ông Yên ông giết bà Hội chết rồi.
Thế là tôi gục ngay đấy, là các cháu nó dìu về, chả biết cái gì cả.
Cho dù xuất phát từ nguyên nhân nào, khi tội ác mà Nguyễn Quốc Yên gây ra cũng không thể chối cãi.
Với tội ác đó, ông Yên đã phải trả giá bằng cả phần đời còn lại nơi trại giam.
Và hàng ngày, chắc chắn ông Yên cũng đang phải sống với sự dai dứt, ân hận bởi nỗi đau đã gây ra cho chính gia đình mình.
Trước đây khi còn sống, mỗi ngày bà Hội đều đạp xe từ tổ dân phố Thống Nhất xuống tổ dân phố Cầu Trang là Anh Thủy để dọn dẹp nhà cửa và đưa các con cháu đi học.
Bởi vợ chồng anh Thủy đều làm công nhân theo ca, có tuần làm cả ca tối nên có bà hội đỡ đần chăm sóc cho các cháu.
Thì yên tâm để đi làm. Thế nhưng từ ngày bà Hội mất, vợ chồng anh Thủy phải sắp xếp lại công việc để tiện chăm sóc các con.
Những án mạng trong gia đình, phần lớn nguyên nhân thường bắt đầu từ những mâu thuẫn không được giải quyết triệt để.
Lâu ngày dồn nén thành những hành vi mất kiểm soát đã dẫn đến những vụ án mạng đau lòng.
Chuyện gia đình ông Yên Bà Hội cũng là một trường hợp như vậy.
Người ra đi, người phải chịu tội.
Nhưng nỗi đau dai dẳng của những người thân ở lại mãi không biết đến bao giờ mới vơi đi.